Thưa quý vị, mở rộng vụ án xảy ra tại Cục lãnh sự Bộ Ngoại giao.
Ngày 6 tháng 5, cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét chỗ ở, nơi làm việc về tội đưa hối lộ.
Đối với Nguyễn Thị Tường Vi, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn tư vấn và đầu tư ATA Việt Nam.
Và Nguyễn Thị Dung Hạnh, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Di Việt Nam 19.
Đây là diễn biến mới nhất trong quá trình mở rộng điều tra vụ án đưa hối lộ, nhận hối lộ.
Xảy ra tại Cục lãnh sự Bộ Ngoại giao Hà Nội và các tỉnh thành phố khác.
Gần đây thì cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can.
Để tạm giam, lệnh khám xét nơi ở, nơi làm việc về tội nhận hối lộ.
Đối với Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Tô Anh Dũng và hai bị can khác gồm Phạm Trung Kiên.
Chuyên viên vụ trang thiết bị và công trình y tế Bộ Y tế, Vũ Anh Tuấn.
Nguyên cán bộ Cục Quản lý xuất nhập cảnh, Bộ Công an.
Trước đó, cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an đã khởi tố vụ án nhận hối lộ.
Để xét duyệt cấp phép cho các công ty thực hiện chuyến bay đưa công dân Việt Nam.
Từ nước ngoài về nước nhằm trục lợi cá nhân xảy ra tại Cục Lãnh sự Bộ Ngoại giao.
Bốn cán bộ của Cục lãnh sự bị khởi tố về tội nhận hối lộ gồm Nguyễn Thị Hương Lan sinh năm 1974.
Cục trưởng Cục lãnh sự Bộ Ngoại giao; Đỗ Hoàng Tùng, sinh năm 1980, Phó Cục trưởng Cục lãnh sự Bộ Ngoại giao.
Lê Tuấn Anh sinh năm 1982, Chánh văn phòng Cục lãnh sự Bộ Ngoại giao.
Lưu Tuấn Dũng, sinh năm 1987, Phó trưởng phòng Bảo hộ công dân, Cục lãnh sự Bộ Ngoại giao.